Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa thông báo tiếp tục dừng đưa lao động sang làm việc theo hợp đồng tại Malaysia tới hết năm 2000.
Việc này nhằm tránh sự lây lan của dịch COVID-19.
Theo Cục Quản lý Lao động ngoài nước, hiện nay do tình hình dịch COVID-19 vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp nên Malaysia tiếp tục thực hiện lệnh hạn chế di chuyển giai đoạn mới đến ngày 31 tháng 12.
Trước tình hình trên, Cục Quản lý Lao động ngoài nước đã yêu cầu các doanh nghiệp thực hiện tăng cường trách nhiệm quản lý và xử lý các vấn đề đối với lao động tại Malaysia.
Các doanh nghiệp cần tích cực phối hợp với Ban Quản lý Lao động trong việc hỗ trợ lao động có nguyện vọng về nước, lập và gửi danh sách người lao động hết hạn hợp đồng và có nhu cầu về nước tới Ban Quản lý Lao động để báo cáo Đại sứ quán.